Việc cấm xuất nhập cảnh đối với người qua các cửa khẩu Việt Lào đoạn qua tỉnh Quảng Trị.
Đã khiến cho tình trạng này diễn biến phức tạp, đặc biệt là ở khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Vào ngày 2 tháng 6, phía Bộ Ngoại giao Lào đã có công hàm thông báo tiếp tục thực hiện việc đóng cửa khẩu chính.
Cửa khẩu phụ đối với hoạt động xuất nhập cảnh của cá nhân và việc vận chuyển hàng hóa.
Trừ trường hợp các cửa khẩu được chính phủ cho phép.
Các cửa khẩu quốc tế tiếp tục đóng với các hoạt động xuất nhập cảnh của cá nhân từ ngày 2 đến ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Ngoại trừ công dân Lào và người nước ngoài có nhu cầu cấp thiết xuất nhập cảnh vào Lào.
Được Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Lào cho phép.
Riêng việc vận chuyển hàng hóa tiếp tục được thực hiện qua cửa khẩu quốc tế.
Tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo từ ngày 23 tháng 3 đến nay đã phát hiện tổng cộng
Hai trường hợp nhập cảnh trái phép.